Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 12 tháng 7, có thêm hai trường hợp mắc covid 19 từ Liên bang Nga trở về.
Được cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Trong 372 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 350 ca, chiếm 94,4%.
Số ca còn đang điều trị là 22 ca, chiếm 5,9.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.009 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 62 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 10.541 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 406 người.